Hội nghị đặc biệt các quan chức cấp cao nông lâm nghiệp AMAF ASEAN Cộng 3 lần thứ 18 diễn ra trong hai ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 8.
Do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức cùng các đối tác chiến lược Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc đã bế mạc hôm qua mùng 8 tháng 8 tại thành phố Huế.
Hội nghị có sự tham gia của hơn 150 đại biểu là quan chức cấp cao của 10 nước ASEAN.
Phó Tổng thư ký ASEAN, lãnh đạo các cơ quan có liên quan từ Bộ Nông lâm, Ngư nghiệp thuộc các nước ASEAN và các tổ chức quốc tế.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam ông Lê Quốc Doanh đề nghị các quốc gia ASEAN Cộng 3 tiếp tục thúc đẩy hợp tác.
Nâng cao năng lực, chuyển giao công nghệ, thương mại, đầu tư vào chuỗi giá trị nông nghiệp và đổi mới trong nông nghiệp tại mỗi quốc gia.
Hội nghị đã thảo luận và thông qua một số nội dung ưu tiên trong lĩnh vực nông nghiệp.
Bên cạnh đó, hội nghị cũng đã thảo luận thống nhất chuẩn bị cho hội nghị AMAF ASEAN Cộng 3 lần thứ 19 tại Darussalam, Brunei trong năm 2020.